Trước tình hình mưa lũ liên tiếp gây thiệt hại nặng nề cho tỉnh Quảng Ngãi, trong chiều nay mùng 9 tháng 12, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác của Trung ương đã về kiểm tra tình hình mưa lũ, thăm các gia đình bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua và chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đến thăm hộ gia đình anh Huỳnh Ngọc Phú và Võ Văn Đô ở thôn Phú Mỹ, xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là hai hộ nghèo nằm trong diện gia đình chính sách bị thiệt hại nặng nề do mưa lũ. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã đến thăm thôn An Đại 1, xã Nghĩa Phương, nơi có nhiều hộ dân còn đang bị cô lập do lũ chia cắt đường giao thông.
Theo báo cáo của tỉnh Quảng Ngãi, đợt mưa lũ đã làm 10 người chết và 4 người mất tích, hàng chục ngôi nhà bị đổ sập và hư hỏng nặng, trên 1.800 ngôi nhà bị ngập lụt, 700 hecta diện tích lúa và trên 3.500 hecta hoa màu bị thiệt hại, 140 hecta diện tích đất canh tác bị sa bồi, thủy phá.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chia sẻ khó khăn với nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, gửi lời thăm hỏi tới các gia đình có người bị chết, bị mất tích.
Phó Thủ tướng chỉ đạo tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương tìm kiếm người dân bị mất tích, đặc biệt là 4 ngư dân trên biển, có biện pháp hỗ trợ, cứu trợ cho người dân, lương thực, thực phẩm, không để hộ dân nào bị đói. Tập trung phục hồi sản xuất, chủ động vệ sinh môi trường, không để xảy ra dịch bệnh, tập trung khắc phục, bố trí cây giống, vật nuôi để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng cũng giao cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có kế hoạch hỗ trợ giống cũng như thuốc trong lĩnh vực nông nghiệp để bảo đảm vệ sinh môi trường.
Bộ Y tế hỗ trợ địa phương thông qua việc cấp thuốc, tẩy trùng, tẩy độc sau lũ, bảo đảm nước sạch, hợp vệ sinh cho người dân.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng yêu cầu tỉnh Quảng Ngãi và các tỉnh miền Trung tiếp tục chủ động ứng phó với các đợt mưa lũ mới có thể xảy ra, không để thiệt hại thêm về người và tài sản cho nhân dân.